Mở đầu là một số thông tin từ Bệnh viện Bạch Mai, cơ sở y tế tiếp nhận điều trị nhiều nhất các nạn nhân của vụ cháy chung cư mini ở Khương Hạ, Thanh Xuân, Hà Nội đêm ngày 12 tháng 9 vừa qua.
Hiện chỉ còn một người phải thở máy, các trường hợp nặng khác diễn biến tích cực. Đặc biệt, các bệnh nhi tâm lý đã ổn định, không còn hoảng loạn.
Phó giáo sư tiến sĩ Đào Xuân Cơ, giám đốc Bệnh viện Bạch Mai cho biết, trong số 27 bệnh nhân mà bệnh viện tiếp nhận điều trị, đến nay chỉ còn một trường hợp nặng phải thở máy.
Đó là nam bệnh nhân nhập viện trong tình trạng nguy kịch. Tình hình nạn nhân tiên lượng rất nặng, các bác sĩ đang tích cực cứu chữa.
Bệnh nhân viêm phổi, tổn thương phổi, suy hô hấp phải can thiệp nhiều kỹ thuật rửa phổi hàng ngày, làm sạch hết các khói bụi.
Về trường hợp nữ bệnh nhân công tác tại Bệnh viện Bạch Mai đã vượt qua giai đoạn nguy hiểm.
Đến sáng ngày 17 tháng 9, tình trạng bệnh nhân ổn định hơn, đã nhận thức được, các trường hợp còn lại đã tỉnh táo, có thể ra viện.
Trong vụ cháy trung cư mini, Bệnh viện Bạch Mai tiếp nhận tổng cộng 27 bệnh nhân.
Người cao tuổi nhất là hơn 80 tuổi, có 8 trẻ em, bé nhất là 8 tháng tuổi.
Tại các bệnh viện khác đang điều trị bệnh nhân là nạn nhân của vụ cháy như Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, Bệnh viện Đa khoa Hà Đông, Bệnh viện Đa khoa Xanh Pôn, Bệnh viện 103 đều cho biết sức khỏe của các bệnh nhân tiến triển tốt, ổn định.
Tuy nhiên, một số trường hợp còn bất ổn tâm lý do người thân đã tử vong.